Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện công tác 6 tháng đầu năm, những nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2020.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và các thành viên hội đồng.
Đánh giá cao nhiều hình ảnh cảm động, nhân văn, những tấm gương đa dạng trong nhiều lĩnh vực.
Từ người chiến sĩ lực lượng vũ trang đến người dân, người già, trẻ nhỏ đều có tấm lòng đối với đất nước trong lúc khó khăn, bệnh tật diễn ra.
Thủ tướng nêu rõ, chúng ta đã làm những việc mà thế giới phải cảm động và khâm phục.
Của hội đồng thì bám sát phong trào chung, chỉ đạo kịp thời, nhất là một số hình thức khen thưởng đối với Covid-19 cũng như chỉ đạo đại hội để làm sao tiếp tục phong trào thi đua này để Đảng, cái lòng dân hướng về Đảng, nhà nước, để nhân rộng niềm tin đối với sự cách mạng của Đảng ta, nhân dân chúng ta ủng hộ.
Thủ tướng cho rằng cần đánh giá thẳng thắn, sâu sắc hơn một số bất cập, không khoán trắng cho bộ phận thi đua khen thưởng ở các địa phương, các ngành.
Nhất là khắc phục được cái tình trạng mà sắp tới đây chúng ta sẽ đang làm, đó là đại hội thi đua hình thức tốn kém, chống bệnh thi đua hình thức trong thi đua khen thưởng.

Thủ tướng cũng tán thành với đề xuất của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong việc phát động một số phong trào như toàn dân tiết kiệm, dành nguồn lực phát triển kinh tế và khắc phục khó khăn.